Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono đến chào nhân dịp sang Việt Nam.
Dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018 và cùng Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chủ trì cuộc họp Ủy ban Hợp tác Việt Nam Nhật Bản lần thứ 10.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi lời thăm hỏi và chia sẻ về những mất mát mà người dân Nhật Bản đang gánh chịu.
Do động đất lớn vừa xảy ra tại tỉnh Hokkaido phía bắc Nhật Bản.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng trước sự phát triển nhanh chóng toàn diện và thực chất của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản trên mọi lĩnh vực.
Chủ tịch nước đề nghị Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono nỗ lực đưa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Hiệu quả thông qua tăng cường giao lưu, tiếp xúc cấp cao và các cấp ngành địa phương, thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Tiếp tục cung cấp ODA cho Việt Nam trong các lĩnh vực cơ sở hạ tầng, đào tạo nguồn nhân lực, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono bày tỏ vui mừng khi đến thăm Việt Nam đúng vào dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và tham dự các hoạt động của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN tại Việt Nam.
Bộ trưởng Ngoại giao Kono khẳng định sự phát triển bền vững của Việt Nam sẽ đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Đồng thời đề nghị tăng cường phối hợp, chia sẻ lập trường tại các diễn đàn quốc tế và khu vực như Liên Hợp Quốc, ASEAN và các cơ chế liên quan.
Đặc biệt khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Nhật Bản từ năm 2018.